Thưa quý vị và các bạn, chào cờ và hát quốc ca là nghi thức tại tất cả các trường phổ thông vào sáng thứ hai hàng tuần.
Tuy nhiên với những trẻ em khuyết tật, việc chào cờ và hát quốc ca lại rất khó khăn bởi các em không thể nghe và cũng không thể nói được.
Thế nhưng vượt qua những khiếm khuyết của cơ thể, các em học sinh ở trường Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập của tỉnh Phú Yên vẫn trang nghiêm chào cờ và hát quốc ca một cách hào hùng. Chào cờ, chào. Đây là tiết chào cờ của các em học sinh Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập Phú Yên. Không thể hát, không.
Thể nghe tiếng nhạc, nhưng tất cả các em đều hướng lên lá cờ Tổ quốc và thể hiện bài quốc ca hùng tráng bằng ngôn ngữ của riêng mình. Đó là ngôn ngữ ký hiệu. Trong tiết chào cờ, cô giáo trở thành một nhạc trưởng của dàn hợp xướng, còn các em.
Tất cả đều say sưa, nhịp nhàng cùng hát bằng tay. Đối với các em, được hát quốc ca là niềm vui mỗi tiết chào cờ. Là khi học múa dấu bài quốc ca thì các em là thấy không có khó, nhưng mà là ít có nhớ, mau quên, nhưng mà các em là rất là vui, rất là thích. Khi mà học xong bài múa dấu bài quốc ca thì mỗi sáng thứ hai mà em được.
Tham gia chào cờ em thấy rất là vui, rất là thích. Để các em thể hiện tốt bài quốc ca mỗi sáng chào cờ đầu tuần, các thầy cô đã lồng ghép việc dạy múa dấu cho các em trong các tiết dạy nhạc và sinh hoạt ngoại khóa.
Đối với các em lớp lớn đã quen với những ký hiệu bài quốc ca, việc ôn luyện cho các em có phần dễ dàng hơn.
Thế nhưng để các em lớp nhỏ có thể nhớ và thực hiện đúng đều các động tác hát quốc ca bằng ký hiệu không hề đơn giản.
Các động tác vừa khó nhớ, các em lại hiếu động, đòi hỏi các thầy cô giáo phải thật kiên nhẫn mới có thể hướng dẫn cho các em học được hết bài.
Và mỗi sáng thứ hai đầu tuần, tiết chào cờ đặc biệt và bài quốc ca sẽ mãi vang lên trong tâm hồn các em học sinh ở Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Giáo dục Hòa nhập.